Khi bị móc nối, lôi kéo hoặc phát hiện những người có dấu hiệu.
Bị móc nối, lôi kéo bởi.
Các cá nhân tổ chức phản động lưu vong.
Thì cần kịp thời tố giác.
Tội phạm, cung cấp thông tin cho.
Cơ quan công an để ngăn chặn và điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Cái mạng thông tin.
Thì rất là phổ biến mà bây giờ mình xem.
Mình phải có một cái chọn lọc.
Những cái mạng.
Hoặc những cái nội dung thông tin gì.
Phải có chính thống, phải được xác nhận.
Là dễ bị nếu mà.
Mình không có chứng kiến, mình không có quan điểm.
Rõ ràng mình không có.
Chọn lọc được những thông tin tốt.
Thì lâu lâu mình xem mình dễ.
Bị nhiễm và có thể là bị các đối tượng.
Nước ngoài nó lôi kéo.
Móc nối mua chuộc đi vào những cái.
Hoạt động vi phạm pháp luật.
Trong vài năm trở lại đây, lực lượng công an.
Liên tục triệt xóa và đưa ra xét xử.
Nhiều tổ chức và cá nhân.
Với âm mưu và hành vi chống phá.
Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong đó có đối tượng.
Còn tuổi đời rất trẻ, có đối tượng.
Là học sinh sinh viên.
Trước những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Cơ hội chính trị, chúng ta cần.
Phải tỉnh táo, nhận diện đúng.
Và tránh xa bọn chúng.
Việc nhận diện rõ âm mưu thủ đoạn của bọn chúng.
Sẽ giúp chúng ta hiểu đúng, hiểu đủ.
Để tạo cho mình sức đề kháng.
Không bị lôi kéo vào mưu đồ xấu.
Của những đối tượng luôn nuôi ý tưởng.
Lật đổ chính quyền nhân dân.
chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân